Đêm ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khiến hai người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu, nam thanh niên điều khiển xe máy đổ dốc kỳ đà với tốc độ cao, tông vào cô gái tên Thảo đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh khiến cả Thảo và nam thanh niên bị ngã văng ra đường nằm bất động.
Ngay sau đó, một xe máy khác do một nam thanh niên điều khiển tiếp tục tông vào xe máy của cô gái.
Vụ tai nạn liên tiếp khiến 3 người bị thương, trong đó 2 người bị thương rất nặng.